Chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án vi phạm quy định về hoạt động đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại CDC Hà Nội, đồng thời lực lượng
Bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Giám đốc CDC Hà Nội Trương Quang Việt và một kế toán trưởng của CDC Hà Nội. Ông Việt bị bắt vì những sai phạm khi còn là Phó Giám đốc CDC Hà Nội do liên quan trong hoạt động đấu thầu với Việt Á.
Theo điều tra, ông Việt cùng cấp dưới đã tạo điều kiện cho Việt Á trúng thầu kit xét nghiệm trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước số tiền hơn 9 tỷ đồng.
Sau đó, công ty Việt Á đã chuyển lại cho kế toán trưởng của CDC Hà Nội số tiền ngoài hợp đồng hơn 1 tỷ đồng.
Ngoài ra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội đã khởi tố hai cán bộ Bệnh viện Đa khoa Hà Đông.
Và 4 cán bộ Bệnh viện Đa khoa Ba Vì do sai phạm liên quan việc mua kit xét nghiệm của công ty Việt Á.
Hôm nay, Tòa Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm và tuyên phạt Nguyễn Thị Mỹ Nhung.
15 năm tù, Nguyễn Thị Mỹ Hoa là em ruột của Nhung 9 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức, đồng thời buộc bị cáo Nhung hoàn trả số tiền hơn 4 tỷ đồng cho bị hại.
theo cáo trạng vào tháng bốn năm hai nghìn hai mươi
Năm 2019, Nhung thuê làm giả hai giấy chứng nhận quyền sử dụng đất đứng tên Nhung với tổng diện tích trên 2.900 m hai.
Có địa chỉ tại ấp Ông Lang, xã Cửa Dương, huyện Phú Quốc, nay là thành phố Phú Quốc.
Sau đó Nhung mang hai giấy tờ đất giả này đi thế chấp vay của bà Phan Thị Tuyết 4,2 tỷ đồng.
Ngoài ra, Nhung còn đồng phạm với Hoa làm giả một giấy chứng nhận quyền sử dụng đất có diện tích gần 600 m.
Rồi mang đi thế chấp vay của bà Tuyết 1 tỷ đồng.
Đến cuối tháng 5 năm 2020, bà Tuyết phát hiện ba giấy chứng nhận quyền sử dụng đất trên là giả.
Nên tố giác hành vi lừa đảo của Nhung và Hoa đến cơ quan công an.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang phối hợp cùng công an phường Long Thạnh Mỹ.
Điều tra truy xét nhóm thanh niên cầm hung khí lao vào quán ăn trên đường Hoàng Hữu Nam chém tới tấp khiến nhiều người bị thương.
Vào khoảng 21 h 50 phút ngày 9 tháng 6, nhiều người đang ăn tại quán ốc trên đường Hoàng Hữu Nam, phường Long Thạnh Mỹ.
Thì xuất hiện một nhóm thanh niên cầm nhiều hung khí đi trên xe máy xông thẳng vào quán.
Lúc này có hai thanh niên là khách của quán không kịp bỏ chạy đã bị nhóm này chém tới tấp nằm bất động.
Sau đó, nhóm đối tượng tiếp tục ném bom xăng vào quán rồi mới rời đi.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế cho biết đã bắt tạm giam đối với Nguyễn Trường Hải.
Trú tại phường Gia Hội và Hoàng Thiện Trung.
Trú tại phường Phú Hậu có hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào khoảng 3 giờ sáng ngày 25 tháng 5 năm 2022, Trung điều khiển xe mô tô chở Hải đi ngang qua nhà số 4 đường Cao Xuân Dục.
phường Vĩ Dạ, tp Huế và phát hiện nhà này không khóa cửa.
Tại đây, Trung đứng ngoài cảnh giới, Hải đột nhập vào nhà lấy trộm một điện thoại iPhone 12 Pro Max.
Một sợi dây chuyền vàng, hai nhẫn vàng, hai vòng vàng, một đồng hồ Apple Watch, 6,5 triệu đồng tiền mặt.
Và một số tài sản khác.
Có đến 5 tiền án về tội trộm cắp tài sản và đánh bạc, Nguyễn Văn Đắc, trú tại huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông khởi tố bắt tạm giam về hành vi trộm cắp tài sản.
Nguyễn Đức Thắng cũng bị khởi tố, bắt tạm giam về tội danh trên.
Thông tin ban đầu, khoảng 4 giờ 30 phút ngày 19 tháng 5, phát hiện chiếc ô tô tải của vợ chồng ông Trần Duy Phương.
Ở tỉnh Gia Lai đang bị hỏng dừng.
Đỗ bên lề đường quốc lộ 14, Thắng dừng xe quan sát cảnh giới để đắc lên ô tô lấy trộm túi xách.
Bên trong có 170 triệu đồng. Đắc đưa cho Thắng 70 triệu đồng rồi nhanh chân tẩu thoát.
Chỉ sau hơn 17 giờ đồng hồ tiếp nhận tin báo, công an thành phố Gia Nghĩa đã phối hợp với công an xã Phước Hòa.
Công an huyện Phú Giáo, tỉnh Bình Dương bắt giữ hai đối tượng khi đang lẩn trốn trên địa bàn.
Thu giữ 170 triệu đồng cùng nhiều tăng vật có liên quan.